Thưa quý vị, trước thông tin về việc ảnh chụp đề thi môn văn xuất hiện trên mạng xã hội khoảng 8 giờ sáng ngày hôm nay.
Ban chỉ đạo thường trực cấp quốc gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 ngay lập tức đã có thông tin về vấn đề này.
Thường trực Ban chỉ đạo cấp quốc gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 cho biết.
Bộ Giáo dục Đào tạo đã nắm bắt thông tin và chuyển thông tin cho Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an vào cuộc xác minh.
Nếu phát hiện trường hợp vi phạm sẽ xử lý nghiêm theo quy định.
Thông tin trên không ảnh hưởng đến kỳ thi vì khả năng tương tác chỉ ở một thí sinh.
Đến thời điểm này, Bộ Giáo dục Đào tạo chưa ghi nhận có thông tin giải đề hoặc hướng dẫn giải đề từ bên ngoài vào phòng thi.
Bộ Giáo dục Đào tạo cũng đề nghị các hội đồng thi tiếp tục tăng cường phương án phòng ngừa thiết bị công nghệ cao.
Để hạn chế tối đa việc có thể gian lận trong thi.
Quản lý chặt chẽ đề thi theo quy định.